Dùng thanh sắt đánh vào đầu, tát bằng tay đến chảy máu miệng.
Đó là những hành vi hết sức dã man của Lương Văn Luận, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đáng nói, nạn nhân trong vụ việc chính là con ruột của Luận mới chỉ 6 tuổi.
Vụ việc được phát hiện sau khi một đoạn video quay cảnh một người đàn ông hành hạ một bé trai.
Được lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều ngày 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Luận.
Về hành vi ngược đãi, hành hạ con ruột.
Công an cũng đã thu giữ một số vật dụng mà đối tượng đã sử dụng để hành hạ cháu bé.